Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo mùa khô năm hai nghìn.
Diện tích trồng cây ăn quả có khả năng bị ảnh hưởng bởi hạn mặn là hơn 80.000 hectare.
Chiếm hơn 23% tổng diện tích cây ăn quả toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và nguyên nhân được xác định là do khô hạn kéo dài, thiếu nước ngọt để tưới.
Một số nơi không thể vận chuyển được nước.
Hiện tại thì ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn đang nỗ lực khoanh vùng khô hạn.
Và đưa ra những giải pháp cứu cây trồng.
Mùa khô năm 2019-2020, vùng đồng bằng sông Cửu Long có khoảng 15,12 nghìn hecta cây ăn quả.
Bị ảnh hưởng bởi khô hạn, xâm nhập mặn.
Trong tổng số diện tích bị ảnh hưởng, có khoảng 11,18 hectare bị thiệt hại trên 70%.
Vùng giáp biển thuộc các tỉnh Bến Tre, Trà Vinh và Sóc Trăng có diện tích bị ảnh hưởng lớn nhất.
Với khoảng 13,8 nghìn hectare, chiếm 55%.
Vùng giữa Tiền Giang, Vĩnh Long là vùng trọng điểm phát triển cây ăn quả của đồng bằng sông Cửu Long.
Có khoảng 8,8.
Hectare bị ảnh hưởng, chiếm ba mươi năm.
Nguyên nhân được xác định là do khô hạn kéo dài, thiếu nước ngọt tưới, một số nơi không thể vận chuyển nước.
Năm nay thì chúng ta có một cái sự chuẩn bị sớm hơn và một cái bài học của năm 2000.
Do vậy là các tỉnh ven biển thì hầu như đều xây dựng các cái kịch bản riêng phù hợp với cái tình hình sản xuất.
Phù hợp với cái điều kiện tự nhiên của tỉnh mình.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các địa phương phối hợp với các đơn vị thuộc bộ.
Tăng cường ra soát các diện tích khoanh vùng cụ thể theo từng chủng loại cây, từng khu vực.
Khảo sát hệ thống công trình thủy lợi, cân đối nguồn nước, khả năng tích trữ của từng nhà vườn.
Của cộng đồng và có giải pháp cho từng vùng sản xuất.
Tuy nhiên, từ khô hạn vừa qua, các vườn cây ăn trái vùng thượng nguồn và vùng giữa.
Thuộc các tỉnh Long An, Tiền Giang, Vĩnh Long vẫn bị ảnh hưởng.
Thì cái việc vận hành các cái hệ thống công trình phối hợp cùng với ba cái giải pháp.
Về cắt cái vụ sản xuất hay là lùi vụ sản xuất, rồi bố trí thời vụ sớm hơn.
Hoặc là chuyển sang các loại cây trồng khác. Năm nay nó được một cách phối hợp một cách chặt chẽ.
Trong từng địa phương và trong toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và cho đến giờ phút này chúng ta có thể nói rằng là sự phối hợp nhịp nhàng này.
Nó đã mang lại một cái hiệu quả hết sức là tích cực.
Chúng ta không chấp nhận là sống giữa một cái vùng đồng bằng.
Với cái lượng mưa một năm bình quân hàng 2.000 mm như thế mà lại để không nước ngọt.
Thế về lâu dài thì chúng ta phải có một cái nghiên cứu rất là tổng thể.
Sẽ làm cái quy hoạch lại toàn bộ cái thủy lợi để phục vụ cho cái sản xuất.
Và cái hạ tầng nông nghiệp cho cái vùng này.
Cái thứ hai là các cái công trình thì vẫn tiếp tục cần phải làm.
Những công trình mà kiểm soát mặn ngọt là tiếp tục phải làm nhiều hơn ở cái vùng này.
Cục Trồng trọt kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn chỉ đạo các cơ quan đơn vị tập trung ra soát.
Khoanh vùng cây ăn trái có nguy cơ bị ảnh hưởng bởi xâm nhập mặn.
Tính toán cân đối nguồn nước tưới cần thiết trong toàn bộ thời gian ảnh hưởng.
Bởi xâm nhập mặn để chủ động tích trữ nước ngọt.
Bảo đảm đủ cung cấp cho nhu cầu tối thiểu, tránh ảnh hưởng đến cây trồng.